Nằm trong khuôn khổ Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam 2018, Liên hoan ẩm thực đường phố quốc tế lần thứ hai năm 2018 diễn ra từ ngày 29 tháng 3 đến hết ngày 1 tháng 4 tại Cung Văn hóa Hữu nghị Hà Nội.
Đây là sự kiện thu hút rất nhiều sự quan tâm của thực khách và bạn bè quốc tế.
Liên hoan ẩm thực đường phố quốc tế lần thứ hai ISFF 2018 là một sự kiện ẩm thực lớn thu hút nhiều người đến tham dự.
Với hơn 20 gian hàng ẩm thực đặc sắc đến từ nhiều nơi khác nhau, liên hoan lần này sẽ mang đến cho khách du lịch và công chúng trong nước những trải nghiệm ẩm thực đường phố độc đáo của Việt Nam và quốc tế.
Bên cạnh các hoạt động quảng bá món ăn ẩm thực đường phố, tại liên hoan lần này còn tổ chức lễ tôn vinh những nghệ nhân ẩm thực và những đầu bếp Việt đã có đóng góp tích cực cho sự nghiệp phát triển ẩm thực Việt Nam trong suốt thời gian qua.